Sở Xây dựng Hà Nội vừa ban hành kế hoạch kiểm tra công tác bảo đảm an toàn lao động, vệ sinh môi trường, phòng chống cháy nổ tại 75 công trình và các đơn vị hoạt động xây dựng trên địa bàn.
Theo kế hoạch, đợt 1 từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2019, các đơn vị chức năng kiểm tra 40 công trình đơn vị.
Đợt 2 từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2019, kiểm tra 35 công trình đơn vị.
Các đợt kiểm tra tập trung chủ yếu ở các quận huyện như Ba Đình, Hoàn Kiếm, Long Biên, Sóc Sơn, Mê Linh, Đông Anh, Gia Lâm.
Việc kiểm tra nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm về an toàn lao động, vệ sinh môi trường.
Đồng thời hướng dẫn đơn vị liên quan về an toàn lao động trong quá trình thi công, công tác an toàn khi sử dụng máy, thiết bị, vật tư theo quy định của pháp luật.